Hằng đã cho rằng hội đồng xét xử tuyên xử không đúng nên trong tháng 4 năm 2023 đã nhiều lần dùng tài khoản Facebook cá nhân phát trực tiếp lên mạng xã hội với lời lẽ chửi bới, xúc phạm danh dự, hạ nhục nhân phẩm cá nhân của thẩm phán chủ tọa phiên tòa.
Ngoài ra, trong khoảng thời gian từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2023, Hằng còn nhiều lần sử dụng tài khoản Facebook cá nhân để đăng tải các clip tự quay với lời lẽ chửi bới, gây mất an ninh trật tự tại trụ sở cơ quan nhà nước.
Năm bánh heroin là số tăng vật mà đối tượng Nguyễn Hồng Sơn vừa bị lực lượng công an thành phố Thái Nguyên bắt giữ khi đang trên đường đưa đi tiêu thụ.
Tổng khối lượng số ma túy trên là hơn 1,7 kg.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Hồng Sơn khai nhận vào cuối tháng 9 vừa qua, đối tượng đã đến thành phố Hà Nội mua số heroin trên của một nam giới với giá 800 triệu đồng mang về bán kiếm lời.
Thời điểm bị bắt giữ, đối tượng đang vận chuyển ma túy lên tỉnh Cao Bằng để tiêu thụ.
Một nhóm đối tượng có hành vi cướp giật tài sản và bắt giữ người trái pháp luật vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Sáu đối tượng này bao gồm Tống Văn Lương, Mai Xuân Thái, Trần Kiên Cường, Phan Tá Tam, Lê Phan Anh Đức và Phan Trường Vũ.
Cụ thể vào tối ngày 25 tháng 12 năm 2022, Cường và nhóm bạn phát hiện Trương Văn Phương điều khiển xe máy ngang qua.
Vì nghi ngờ Phương chính là.
Người đâm mình vào đêm hôm trước nên Cường và cả nhóm bạn đã hành hung bắt giữ Phương và chiếm đoạt chiếc xe máy mà Phương đang đi.
Năm tháng tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt đối với bị cáo Khưu Minh Khoa về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, trong quá trình sửa chữa ở nhà vợ, Khoa đã phát hiện ở dưới nền nhà có 7 viên đạn nên đã cất giữ ở phía sau nhà.
vào ngày hai mươi ba tháng bốn năm hai nghìn hai mươi khoa đã phát hiện ở dưới nền nhà có bảy viên đạn nên đã cất giữ ở phía sau nhà
Khoa đã mang theo 7 viên đạn với mục đích là tìm nơi chế tác trang sức bật lửa.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô do Khoa làm tài xế, lực lượng công an đã phát hiện 7 viên đạn và tiến hành thu giữ.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi